Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có 857 ca nặng phải thở máy và can thiệp ECMO.
Liên quan đến tin đồn xuất hiện trên mạng xã hội về việc thành phố Đà Nẵng sẽ phong tỏa cứng trong ngày 25 Tết.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định là chợ truyền thống vẫn hoạt động bình thường.
Người dân không bị hạn chế đi lại như một số thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Thành phố Đà Nẵng đảm bảo hoạt động của siêu thị chợ truyền thống.
Đảm bảo cân đối cung cầu một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân và tạo mọi điều kiện để bà con đón Tết.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp trên mạng xã hội và dư luận xuất hiện đồn đoán không có căn cứ.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo.
Chung tay cùng thành phố chống dịch, thực hiện nghiêm túc.